Cùng trú tại tỉnh Đồng Nai, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ. Trước đó, công an huyện Long Thành phối hợp với công an xã Long Phước bắt quả tang Huynh, Hưng, Ái và Bảo đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại căn phòng của một nhà nghỉ trên địa bàn ấp Xóm Gò Bà Ký, xã Long Phước, thu giữ một gói ma túy tổng hợp, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Ái là người bỏ tiền mua ma túy rồi rủ Bảo, Huynh, Hưng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Cần Thơ phát hiện ba đối tượng có hành vi mua bán sử dụng súng hơi bắn đạn trì.
Thu giữ được 5 khẩu súng hơi bắn đạn trì, 1 kg đạn trì và một số bộ phận của súng hơi.
Cầm đầu nhóm đối tượng này là Lâm Lâm Vũ, sinh năm 1997, đăng ký thường trú tại ấp Thới Thạnh, xã Trường Xuân, huyện Thới Lai.
Tăng vật thu giữ là 5 khẩu súng hơi bắn đạn trì, 1 kg đạn trì và một số bộ phận của súng hơi.
Hiện nay Công an thành phố Cần Thơ đang chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị có liên quan xác minh làm rõ và xử lý nghiêm.